Tối qua đã diễn ra hội thảo giao thương trực tuyến đẩy mạnh hợp tác thương mại Việt Nam Hoa Kỳ.
Trong bối cảnh COVID-19 do Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Hoa Kỳ, Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam, Bộ Thương mại Hoa Kỳ và các cơ quan hữu quan của.
Hai nước tổ chức với sự tham gia của 40 doanh nghiệp Hoa Kỳ và hơn 40 doanh nghiệp Việt Nam.
Việt Nam hiện là đối tác thương mại lớn thứ 16 của Hoa Kỳ và ở chiều ngược lại.
Hoa Kỳ là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam.
Tại hội thảo, ngoài việc cập nhật tình hình thương mại giữa hai quốc gia.
Các nhà xuất nhập khẩu của Hoa Kỳ tham gia vào các phiên giao thương và trao đổi trực tuyến.
Với các doanh nghiệp Việt Nam để triển khai các cơ hội hợp tác kinh doanh trong thời gian tới.
Hai bên đã đưa ra các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Thúc đẩy tái cơ cấu trong các lĩnh vực của ngành công thương.
Khôi phục và thúc đẩy phát triển công nghiệp thương mại trong tình hình mới.